Ở Khe Chữ đã quyết định hiến đất, chia sẻ đất canh tác ít ỏi của mình.
Cho những người mới đến để dựng nhà, ổn định chỗ ăn ở và có đất sản xuất lâu dài.
Ông Hồ Văn Vàng là người tự nguyện hiến hơn 3 hecta đất trồng lúa nước.
Đất nương rẫy và vườn quế để dân làng Khe Chữ dựng nhà làm trường học.
Có thể nói, trong thời khắc khó khăn, gian khổ nhất.
Thì tình người nơi khe chữ được phát huy sâu đậm hơn lúc nào hết.
Bởi vì bố thương bà con dân trên này để ở đất của bố.
Để ở đất Cửa Bố để cho dân có nhà ở là ăn Tết vui vẻ.
Nhờ sự giúp đỡ của cộng đồng.
Hai cha con.
Anh Hồ Văn Ngọ đã có được ngôi nhà mới để che nắng, tránh mưa.
Tình cảm nồng ấm, sẻ chia của mọi người.
Cũng phần nào giúp anh Hồ Văn Ngọ nén nỗi đau mất vợ, mất con.
Để bắt đầu cuộc sống mới và chăm lo cho đứa con gái đầu lòng Hồ Thị Chi Nhược.
Thấu hiểu nỗi đau quá lớn của bé Chi Nhược.
Các mạnh thường quân trong cả nước đã giúp cho em một sổ tiết kiệm 150 triệu đồng.
Để anh Hồ Văn Ngọ.
Có điều kiện chăm lo việc học hành cho con sau này.
Nhà nước cũng đã hỗ trợ để làm nhà.
Thì hai cha con nói chung cũng tạm ổn, nương tựa vào nhau để sống.
Cùng với việc giúp dân và động viên người dân dựng lại nhà mới.
Để ổn định.
Chỗ ở. Tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ khẩn cấp cho địa phương gần 5 tỷ đồng.
Để mở đường dân sinh trong toàn bộ khu dân cư Khe Chữ.
Trong khi đó, huyện Nam Trà My tiến hành đầu tư xây dựng công trình nước sinh hoạt.
Để phục vụ đời sống dân làng.
Tổng công ty Điện lực miền Trung gấp rút triển khai thi công.
Đưa lưới điện quốc gia về làng Khe Chữ.
Ngành điện lực huy động vô.
Phương tiện cùng hàng trăm công nhân thi công liên tục không kể nắng mưa.
Trong chưa đầy một tháng nỗ lực.
Lưới điện quốc gia đã vào tới từng hộ gia đình ở Khe Chữ.
Trong niềm vui và sự ngỡ ngàng của dân làng.
Từ nay, dân làng Khe Chữ sẽ có điện thay sao.
Để bảo đảm có nơi học hành cho trẻ em làng Khe Chữ.
Các mạnh thường quân cũng chung tay đóng góp kinh phí xây dựng ngay một ngôi trường tạm.
Để các thầy cô có nơi an tâm gieo con chữ.
Và ngay sát cạnh phòng học tạm này.
Một ngôi trường mới khoảng 4,5 tỷ đồng đang gấp rút được xây dựng.
Để đón các em vào năm học mới.
Nhằm tạo sinh kế bền vững.
Giúp dân làng Khe Chữ ổn định cuộc sống.
Sau thiên tai.
Huyện Nam Trà My ưu tiên dành nhiều nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia.
Để hỗ trợ cây, con giống, hướng dẫn kỹ thuật.
Nhằm giúp bà con khôi phục sản xuất, đảm bảo nguồn lương thực tại chỗ.
Đặc biệt là huyện đã hỗ trợ người dân các loại giống cây dược liệu ngắn ngày.
Và cây quế Trà My để hướng đến phát triển kinh tế bền vững, xóa đói, giảm nghèo.
Hỗ trợ cho người dân những cái giống.
Đầu tiên là giống dược liệu.
Lấy ngắn nuôi dài.
Trồng những cây mà vài tháng đã thu hoạch.
Rồi đến những cây lâu năm thu hoạch.
Ví dụ như trồng đinh lăng, trồng sâm nom, trồng sa nhân.
Rồi cây dài ngày như trồng quế, trồng dổi rừng.
Thì chúng tôi có kế hoạch, có quy hoạch rõ ràng.
Và sẽ hỗ trợ cho người dân cụ thể tới từng hộ.
Làm sao đó cho hộ dân có cái ổn định ngay ban đầu cũng như cái chiều sâu.
Về sau này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My.
Bộ Quốc phòng và một số mạnh thường quân.
đã chung tay đầu tư khoảng 75 tỷ đồng.
Để hoàn thiện 12 km đường giao thông.
Xây dựng hệ thống nước sạch phục vụ cho 200 hộ dân.
Hệ thống thủy lợi phục vụ tưới tiêu cho 50 hectare nông nghiệp.
Xây dựng trường mẫu giáo và trường học cho các em lớp 1.
Và quy hoạch diện tích 36 hecta để xây dựng làng mới Khe Chữ.
Tất cả cùng chung quyết tâm xây dựng nơi đây thành khu dân cư kiểu mẫu.
Cho đồng bào ở miền núi với hệ thống cơ sở hạ tầng đồng bộ.
Khang trang và thuận lợi trong việc giao thương.
Khe Chữ hiện nằm trên trục đường Đông Trường Sơn.
Nối với các tỉnh Quảng Ngãi và Tây Nguyên.
Vì thế, đây cũng là điểm dừng chân.
Để mọi người chứng kiến sự đổi thay kỳ diệu của con người và vùng đất này.
sau mất mát đau thương do thiên tai gây ra.
Thì hôm nay là chúng ta đứng ở điểm này tại khu tái định cư mới tại Khe Chữ là.
Đối với hiện tại bây giờ là nơi ở mới là nói chung là đã đầy đủ nhà.
Cửa rồi trường lớp cho con em học hành, điện đường cũng khang trang.
Tuy rằng là thời gian chưa bao lâu nhưng mà cái sự nỗ lực và sự.

Nhân dân, của bà con và cũng như là sự ưu ái, là quan tâm của nhà nước.
Của huyện, của tỉnh, của trung ương đã quan tâm về cái nơi Khe Chữ.
Nhờ tình người lan tỏa và sự vào cuộc quyết liệt từ huyện đến tỉnh.
Sự chung sức của cộng đồng xã hội, cánh đồng Khe Chữ hôm nay.
đã trở thành khu dân cư đông đúc và khang trang nhất xã Trà Vân.
Cái nóc khe chữ này.
Đây là một cái nơi mà cái địa hình nói chung là so ra thì khá bằng phẳng.
Và cái khả năng sạt lở là không có.
Ngoài cái việc xây dựng khu dân cư và các cái điều kiện về.
Cho cái nơi sống, nơi ở mới cho người dân thì tỉnh cũng như là chính quyền địa phương.
Rất quan tâm đến cái việc xây dựng các cái nơi chăm lo sức khỏe cũng như là trường học.
Chúng tôi cũng tỏ lòng cảm ơn các nhà tài trợ, rồi chính quyền cũng như các cấp.
Các ngành trong thời gian qua đã nỗ lực phấn đấu để làm sao mà có được cái khu dân cư mới.
Chưa hoàn thiện nhưng mà cũng đã có cái nơi ăn chỗ ở ổn định.
Cũng như là có cái việc học tập cho các em.
Làm sao qua cái học tập để chúng ta vươn lên làm sao mà xây dựng cái quê hương Quảng Nam nói chung.
Cũng như là các cái huyện vùng Tây, vùng núi khó khăn này vươn lên làm giàu có.
Hôm nay, anh Hồ Văn Ngọ đưa cháu Hồ Thị Nhi Nhược vừa tròn 3 tuổi.
Vào học mẫu giáo ở trường Họa Mi.
Ngôi trường vừa được xây dựng khang trang với 4 phòng học ngay tại làng mới Khe Chữ.
Ngày khai giảng vắng vợ, mắt anh Ngọ đượm buồn.
Đứa con gái bé bỏng cũng nhút nhát quấn lấy cha, không chịu vào lớp.
Chứng kiến lễ khai giảng tổ chức rộn ràng trong niềm vui chung của cả làng.
Hòa trong tiếng trống trường thúc giục mọi người cùng chăm lo cho thế hệ trẻ.
Cha con anh Ngọ dường như cũng được xoa dịu nỗi đau.
Vui lây với niềm vui của bà con và con em trong làng.
Sáng nay em đi dẫn bé đi đến trường em rất vui.
Khi ở đây nó có nhà cửa thì.
Ổn định rồi so với làng cũ bị sạt lở.
Nụ cười đã trở lại với những người dân Ca Dong.
Ánh mắt trong trẻo đã bừng sáng trên từng khuôn mặt trẻ thơ.
Một cuộc sống mới đang dần hồi sinh ở Khe Chữ.
Nơi đã viết nên câu chuyện cảm động về tình thương yêu, chia sẻ, đùm bọc của toàn xã hội.
Đối với người dân Khe Chữ.
Để giúp mọi người khép lại đau thương, dựng xây cuộc sống mới.
Nơi ấy đã tỏa sáng truyền thống lá lành đùm lá rách.
Tương thân tương ái của người Việt Nam.
Và ở Khe Chữ, một ngày.